Hiện nay, người chăn nuôi tại tỉnh Phú Thọ đang gặp rất nhiều khó khăn trong tái đàn lợn do thiếu con giống.
Ngành chăn nuôi của tỉnh đang rất cần sự hỗ trợ sẻ chia của các doanh nghiệp sản xuất con giống.
Để giúp người dân cũng như là hoàn thành mục tiêu đến cuối năm khôi phục tổng đàn lợn khoảng 700.000 con.
Khu vực chuồng trại chăn nuôi của gia đình anh Nguyễn Tất Thành được xây dựng để nuôi 100 con lợn thịt và 15 con lợn nái.
Tuy nhiên, dịch tả lợn châu Phi đã khiến anh thiệt hại nghiêm trọng, nhưng anh muốn khôi phục lại chăn nuôi cũng khó do thiếu con giống.
Mà đây lại là một nghịch lý bởi trên địa bàn có đến hai doanh nghiệp lớn sản xuất con giống. Tiếp cận được con giống và muốn mua con giống ở cho các doanh nghiệp ở hai cái doanh nghiệp con giống ở gần đây.
Chúng tôi cũng không mua được nên là bây giờ chuồng trại của chúng tôi vẫn là để không như này, vẫn chưa có cái biết có cái hướng như thế nào để cho nó phù hợp. Tỉnh Phú Thọ đã đề nghị các doanh nghiệp có trang trại chăn nuôi lợn trên địa bàn tỉnh.
Các trang trại chăn nuôi lợn ông bà, bố mẹ ưu tiên cung ứng nguồn lợn nái sinh sản cấp bố mẹ.
Và lợn giống nuôi thương phẩm đáp ứng nhu cầu của các hộ chăn nuôi.
Bước đầu đã có hai doanh nghiệp cam kết cung cấp con giống bố mẹ cho người chăn nuôi tái đàn với sản lượng mỗi tháng gần một.
Con. Hiện tại thì cái lượng con giống sản xuất ra thì chỉ đủ cung cấp cho các cái trại chăn nuôi nội bộ.
Và chúng tôi hy vọng rằng là từ nay cho đến quý 4 năm 2020 thì trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Thì chúng tôi cũng có thể cung cấp ra cho bà con địa phương cái giống để chúng ta nuôi thịt.
Qua cái cuộc họp đó thì hầu hết là các công ty đều có cam kết và có trách nhiệm để ủng hộ giúp đỡ cho bà con chăn nuôi trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Việc tái cái đàn lợn.
Trong đó đặc biệt là tái cái đàn lợn nái chăn nuôi trên địa bàn.
Dịch tả lợn châu Phi đã khiến phần lớn đàn lợn nái không chỉ riêng Phú Thọ mà trên cả nước đều bị tiêu hủy.
Người chăn nuôi bán tháo lấy vốn.
Hiện số lợn nái tập trung chủ yếu tại các trang trại chăn nuôi lớn, các doanh nghiệp có vốn đầu tư FDI.
Việc các doanh nghiệp cam kết sẽ cung cấp con giống bố mẹ cho người chăn nuôi là một tín hiệu tích cực trong bối cảnh nhu cầu và giá thịt lợn đang rất cao.